Phòng chống dịch tả lợn châu Phi, vấn đề chuyển đổi vật nuôi được xem là giải pháp tối ưu nhằm ổn định chăn nuôi và cân đối nguồn thực phẩm.
Tại Lào Cai thì nhiều hộ dân đã nhanh chóng chuyển sang chăn nuôi gia cầm, nuôi thủy sản.
Tuy nhiên thì cũng không ít hộ dân vẫn đang loay hoay tìm hướng đi mới để bảo đảm nguồn thu nhập cho gia đình.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Sau khi phát hiện đàn lợn của gia đình có dấu hiệu bị bệnh, ông Nông Văn Toàn đã thông báo với chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy theo đúng quy trình.
Thực hiện nghiêm việc phòng trừ dịch bệnh, đồng thời tìm hướng chăn nuôi mới để bảo đảm thu nhập cho gia đình.
Vậy nhưng chuyển sang nuôi con gì cho phù hợp thì gia đình ông vẫn chưa quyết định được.
Vì điều kiện rất là chăm sóc con lợn là từ nhỏ đến lớn thì tổn thất rất lớn. Nhưng mà cũng không biết làm cái gì nữa thì thôi, vì là dịch như thế rồi. Nhà nước khuyến khích rồi thôi thì hủy dịch đi cho nhanh để làm cái khác.
Làm cái gì thì bây giờ cũng chưa biết làm cái gì được, còn đang băn khoăn là chưa làm cái gì là cho nó sáng tỏ được.
Băn khoăn của ông Toàn cũng là khó khăn của nhiều hộ dân khác, bởi đa số những hộ dân có lợn bị tiêu hủy đều tích cực tiêu độc khử trùng, vệ sinh chuồng trại để chờ tái đàn vật nuôi.
Nhưng hướng đi như chăn nuôi gia cầm chỉ được xác định là phương án tạm thời.
Mặc dù người dân đang gặp nhiều khó khăn, tuy nhiên để bảo đảm an toàn, ngành nông nghiệp vẫn vận động bà con chuyển hướng chăn nuôi, không tái đàn lợn trong thời điểm này.